Những năm qua, ngư dân các xã vùng biển tỉnh Quảng Trị đã phát huy hiệu quả mô hình đội tự quản tàu thuyền trên biển.
Từng đội thuyền top 3, top 5 cùng nhau hỗ trợ sản xuất.
Nhờ đó, ngư dân yên tâm mỗi khi ra khơi đánh bắt, vươn khơi bám biển.
Anh Nguyễn Đức Nghĩa là chủ tàu QT 9045 ở thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Trong những năm qua, anh đã tham gia lai dắt từ vùng biển Trường Sa vào bờ 3 đến 4 tàu của ngư dân gặp nạn trên biển. Họ bị nạn nhưng bị nạn thì mình cứu hộ với nhau, nên trên biển này thì có hỗ trợ lẫn nhau trong cái việc làm ăn. Họ bị nạn thì mình cũng có.
Đội tự quản của thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị được thành lập vào năm 2000.
Từ đó đến nay đã có hàng chục vụ tai nạn tàu thuyền của ngư dân xảy ra trên biển.
Được đội tự quản thôn Phú Hội cứu hộ thành công. Đến hàng năm là coi như anh em họp lại, dù thế nào nữa thế nhưng mà coi như là cũng là đoàn kết để mà vươn khơi. Thế nhưng mà khi vươn khơi đều thông báo cho nhau để mà coi như là nếu có hỗ trợ sự cố là phải hỗ trợ cho nhau.
Để công tác hỗ trợ đánh bắt ngày càng tốt hơn và giúp nhau khi xảy ra hoạn nạn trên biển.
Trong thời gian tới, đội tự quản thôn Phú Hội sẽ thành lập.

Bờ, một đội trung bờ và một đội gần bờ.
Các đội sẽ nâng cao trách nhiệm của từng ngư dân trong việc giữ thông tin liên lạc đêm ngày 100.
Để khi có sự cố hoạn nạn kịp thời giúp đỡ nhau.